Bộ Quốc phòng Nga thông báo chiến dịch quân sự ở Ukraine tiếp tục lại bắt đầu từ 18 giờ giờ.
Moscow ngày 5 tháng 3 do phía Ukraine đã không muốn kéo dài lệnh ngừng bắn. Còn phía Ukraine.
Cũng thông báo tạm dừng sơ tán người dân do Nga cam kết ngừng pháo kích nhưng vẫn tiến hành bắn phá.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga viết không một dân thường nào có thể rời thành phố Mariupol.
Và Volnovakha dọc theo các hành lang nhân đạo. Lực lượng Ukraine đã tận dụng lệnh ngừng bắn.
Để củng cố vị trí của mình. Về phía Ukraine, Kiev cũng đã tạm dừng cuộc sơ tán dân thường.
Và cáo buộc Nga tiếp tục pháo kích dù cam kết sẽ đảm bảo việc sơ tán dân an toàn.
Trước đó cùng ngày, Nga thông báo ngừng bắn và mở các hành lang nhân đạo để sơ tán dân thường.
Khỏi thành phố cảng chiến lược Mariupol và thành phố Volnovakha gần đó.